Vào tối qua, Cảnh sát giao thông Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục tổ chức kiểm tra và xử lý các lái xe vi phạm về nồng độ cồn tại tuyến xa lộ Hà Nội.
Trong khoảng 2 giờ đồng hồ kiểm tra, cảnh sát giao thông đã phát hiện nhiều lái xe có vi phạm về nồng độ cồn và lập biên bản xử phạt.
Nhiều lái xe cho biết mình chỉ uống một cốc bia.
Qua kiểm tra kết quả 0,04 mg trên một lít khí thở.
Theo quy định của Nghị định 100 thì lái xe sẽ bị phạt 7 triệu đồng và tước bằng lái 11 tháng.
Như vậy là dù uống một cốc bia cũng sẽ phải đối diện với mức phạt khá cao.
Trong đêm qua cũng có trường hợp lái xe bỏ chạy khi cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng phương tiện, đã bị lập biên bản xử phạt vi phạm, tạm giữ phương tiện.
Thưa quý vị và các bạn, luật phòng chống tác hại của rượu bia vừa được ban hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 được dư luận và người dân hết sức đồng tình ủng hộ.
Bên cạnh việc kiểm soát chặt chẽ việc quảng cáo tiếp thị, tài trợ các sản phẩm rượu bia và tăng thuế đối với rượu bia, luật ra đời sẽ hạn chế sự tiếp cận của giới trẻ đối với rượu bia.
Và ngay trong ngày 2 tháng 1, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã đồng loạt triển khai xử lý vi phạm giao thông theo luật phòng chống tác hại của rượu bia và Nghị định số 100/2019 NDCP, quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Rất nhiều trường hợp vi phạm đã được xử lý theo đúng quy định mới.
Theo nghị định mới, với chỉ số đo được của người đàn ông này là 0,489 mg trên một lít khí thở, sẽ nhận mức phạt 7 triệu đồng và tước giấy phép lái xe 23 tháng.
Đối với người đàn ông này, mức đo nồng độ cồn là 0,201 mg trên một lít khí thở.
Có trường hợp lực lượng cảnh sát giao thông phải đưa người và phương tiện về điểm xử lý.
Khi tài xế có biểu hiện đã sử dụng rượu bia.

Bên cạnh những trường hợp vi phạm, đa phần người dân đã nhận thức được tác hại của việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Để triển khai xử lý nghiêm vi phạm giao thông theo quy định mới, nhất là đối với những trường hợp.
Tài xế đã sử dụng rượu bia, công tác tuyên truyền đến người dân được đặc biệt chú trọng.
Cái việc đầu tiên là mình hạn chế bia rượu thì cái việc tham gia giao thông là tuyệt đối không điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Mình có thể sử dụng các phương tiện công cộng, xe buýt hoặc là taxi, Grab hoặc là nhờ người thân.
Tránh cái việc mà khi đã có bia rượu rồi mà vẫn tiếp tục tham gia giao thông.
Có thể là một lần, hai lần không xảy ra tai nạn.
Nhưng sẽ có lần thứ ba, thứ tư.
Nếu mình không có cái ý thức mà mình không có được cái ý thức về cái vấn đề đấy nó nguy hiểm như thế nào.
Thì sẽ có lúc xảy ra những cái vụ tai nạn vô cùng nghiêm trọng, thương tâm, ảnh hưởng tới những người tham gia giao thông và ảnh hưởng đến trực tiếp bản thân mình.
Với nghị định mới, ở mức thấp nhất, nồng độ cồn chưa vượt quá 0,25 mg trên một lít khí thở.
Mức phạt tiền tối thiểu sẽ tăng từ 2 đến 3 triệu đồng, tước bằng từ 2 đến 4 tháng.
Ở mức cao nhất, nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Mức phạt tiền tối đa sẽ tăng từ 16 đến 18 triệu đồng lên 30 đến 40 triệu đồng.
Và thời gian tước bằng tăng từ 6 tháng lên 24 tháng.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vừ A Cao.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại bản Ôn Ốc, xã Mường Lượm, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Dũng.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại 24/78 Tân Kim, phường Tân Bình, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Về tội cướp tài sản.
Và đối tượng Lê Văn Quang sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Sơn, xã Nhạo Sơn, huyện Sông Lô của tỉnh Vĩnh Phúc.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.